Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất cập nhật về tình hình bão lũ ở miền Trung.
Mới nhất, theo thông tin từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Từ ngày bảy đến ngày 8 tháng 4, có khả năng xuất hiện một áp thấp nhiệt đới trên vùng biển phía đông.
Và hai cơn bão ở phía đông Philippines có khả năng đi vào Biển Đông.
Mưa lũ dị thường ở miền Trung, 4 người chết và mất tích, thiệt hại 2.300 tỷ đồng.
Cụ thể, đây được đánh giá là những cơn áp thấp nhiệt đới bão xuất hiện sớm hơn so với quy luật.
Đó là thông tin trong báo cáo của Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Gửi Phó Thủ tướng Lê Văn Thành, trưởng ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Về đợt mưa lũ trên diện rộng ở các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên từ ngày 30 tháng 3 đến ngày 2 tháng 4.
Những ngày qua tại khu vực miền Trung đã xảy ra đợt mưa.
Bất thường trái mùa, tổng lượng mưa phổ biến từ 200 đến 500 mm.
Có nơi tới trên 750 mm, kèm theo dông, lốc, sóng lớn đã gây thiệt hại về người, tài sản.
Đợt mưa lớn xảy ra ngay trong thời điểm đầu mùa khô ở miền Trung và Tây Nguyên.
Được đánh giá là dị thường, trái quy luật.
Đây cũng là đợt mưa kỷ lục theo số liệu thống kê trong 60 năm qua.
Mưa lớn gây ra ngập lụt sâu, có nơi ngập từ 1 đến 1,5 mét trên diện rộng ở nhiều địa phương.
Nghiêm trọng tại khu vực các huyện Triệu Phong, Hải Lăng, Quảng Trị, huyện Phú Vang, Hương Điền, Quảng Điền, Phong Điền, Thừa Thiên Huế.
Và một số xã ở các quận huyện Thanh Khê, Liên Chiểu, Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Theo thống kê của các địa phương, mưa lũ đã làm 3 người chết, Phú Yên 1 người, Quảng Nam 1 người, Quảng Trị 1 người, một người ở Phú Yên đang mất tích.
Mưa lớn kèm theo dông lốc làm chìm 262 tàu, thuyền tại nơi neo đậu.
Lồng bè nuôi tôm hùm hư hỏng, 200 hectare nuôi trồng thủy sản bị ảnh hưởng.
Trên 88 hectare lúa và hơn 16 hectare hoa màu bị gãy đổ, ngập trong lũ.
Theo ước tính từ các địa phương, đợt mưa lũ trái mùa ở miền Trung Tây Nguyên gây thiệt hại 2.300 tỷ đồng.
Theo báo cáo nhanh của các địa phương, ngày 4 tháng 4, đợt mưa lũ thất thường đã làm 4 người chết và mất tích.
Hai nhà sập.
Nhà tốc mái.
Lồng bè nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại, 262 ghe, thuyền bị chìm.
Về nông nghiệp, lúa bị ngập, thiệt hại 88.055 ha, hoa màu bị ngập, thiệt hại 16.177 ha.
Ngập 160.000 cây cảnh và 6 hectare chuối, 40 hectare cây trồng hàng năm.
Về giao thông, sạt lở một số tuyến đường giao thông địa phương tại Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Về thủy lợi, đê.
Sạt lở, vỡ 1.300 m đê bao ở Thừa Thiên Huế và sạt lở một số tuyến đê bao huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị và trôi hai cống.
Vỡ hai đập, sạt lở 1.500 m bờ biển Quảng Nam, sạt lở 1.992 m khối vùi lấp kênh mương, Đà Nẵng Phú Yên và một số thiệt hại khác.
Hiện còn ngập lụt một số vùng trũng thấp ven sông của huyện Hải Lăng, Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, huyện Phong Điền, Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cảnh báo thiên tai trên diện rộng, chưa cụ thể.
Cũng theo báo cáo của Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, từ đêm 30 tháng 3 đến ngày 2 tháng 4, các tỉnh Tây Nguyên đã có mưa to đến rất to.
Trong đó, các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi mưa từ 200 đến 600 mm.
Từ Bình Định đến Khánh Hòa và Quảng Bình, mưa từ 150 đến 300 mm.
Đặc biệt, một số trạm ghi nhận có mưa lớn như Khe Tre, Thừa Thiên Huế là 835 mm.
Tại Hải Lâm, Quảng Trị 472 mm, Hồ Phú Yên, Quảng Trị 597 mm, Điện Hồng, Quảng Nam 495 mm, Hòa Phú Thành, Đà Nẵng 491 mm, Trà Phú, Quảng Ngãi làm 370 mm.
Diễn biến mưa về phạm vi, thời điểm, lượng mưa tương đối sát với dự báo, tuy nhiên một số nơi có mưa cao hơn mức dự báo, nhất là tại Thừa Thiên Huế.
Nhấn mạnh đây là đợt mưa lũ bất thường trái quy luật ở miền Trung.
Tây Nguyên, theo Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, công tác ứng phó từ trung ương đến địa phương được triển khai sớm, không bị động bất ngờ.
Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã có văn bản chỉ đạo rất sớm ngày 28 tháng 3 và sau đó là ngày 30 đến 31 tháng 3 tiếp tục ban hành hai văn bản chỉ đạo các tỉnh Trung Bộ, Tây Nguyên triển khai ứng phó mưa lũ thiên tai.